Liên quan đến vụ việc 9 học sinh bị bỏng do nổ bóng bay, sự việc hết sức đáng tiếc xảy ra ngay trong ngày khai giảng tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện những học sinh này đang được điều trị vết thương cũng như là ổn định về mặt tâm lý.
Sau một ngày điều trị, 9 học sinh đang nằm viện đã ổn định sức khỏe thể chất và tinh thần, mức độ bỏng đã thuyên giảm.
Theo các bác sĩ, khả năng phục hồi rất cao, không để lại sẹo, chỉ số sinh tồn khá tốt. Dự kiến trong 1 đến 2 ngày tới, các cháu sẽ được xuất viện. Trước.
Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Định tiếp nhận 9 bệnh nhi bị bỏng do nổ bóng bay trong ngày khai giảng 5 tháng 9 trong tình trạng bị choáng, đau rát cánh tay và vùng mặt.
sau quá trình cấp cứu các bệnh nhân được trần đoán bỏng cấp độ một hai bỏng chủ yếu ở phần mặt và cánh tay